Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức họp báo liên quan đến việc chuyển đổi mục đích sử dụng đất nông nghiệp.
Sang đất ở sai quy định trên địa bàn huyện Hóc Môn.
Thanh tra tp hcm cho biết, trong giai đoạn từ năm 2015 đến tháng 7 năm hai nghìn mười chín.
Trên địa bàn huyện có gần 1.400 hồ sơ chuyển mục đích sử dụng đất sai phạm.
Theo thanh tra thành phố, 527 trường hợp tách thửa, chuyển nhượng thành 1.086 trường hợp.
Bốn trường hợp tách thành nhiều thửa chuyển nhượng, 634 trường hợp thế chấp quyền sử dụng đất tại ngân hàng.
Hiện còn 429 trường hợp đang thế chấp quyền sử dụng đất.
Trong số đó, 515 trường hợp có hộ khẩu ngoài huyện Hóc Môn nhận chuyển nhượng quyền sử dụng đất nông nghiệp.
Nhưng không có nhu cầu sản xuất nông nghiệp, sau đó chuyển mục đích sử dụng đất nông nghiệp sang đất ở.
Ủy ban nhân dân thành phố đã chỉ đạo huyện Hóc Môn giải quyết cho 1.386 trường hợp chuyển mục đích sử dụng đất nông nghiệp.
Thành đất ở không đúng quy định pháp luật đất đai.
Cán bộ, công chức huyện Hóc Môn đã tham mưu đề xuất và giải quyết không đúng quy định.
Về thành phần hồ sơ và trình tự thủ tục.
Nhiều trường hợp không thẩm định nhu cầu sử dụng đất.
Không bảo đảm sự phù hợp cho quy hoạch, vi phạm quy định quản lý đất đai.
Liên quan đến vụ việc, huyện Hóc Môn đã xử lý kỷ luật 58 cán bộ liên quan.
Ủy ban nhân dân huyện Hóc Môn kết hợp Sở Nội vụ tiến hành xử lý tiếp những trường hợp còn lại.